Các phương tiện khi lưu thông trong thời gian này cần chú ý làm chủ tốc độ để bảo đảm an toàn.
Dự báo tình trạng này sẽ tiếp tục duy trì đến buổi trưa.
Sau đó đến chiều, thời tiết chuyển khô ráo hơn nhưng trời vẫn còn nhiều mây.
Nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ có tăng nhưng không nhiều.
Giao động trong khoảng từ 22 cho đến 25 độ.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ nhỉnh hơn, giao động ở mức 25 hai mươi bảy độ.
Đến tối và đêm nay, khi có tác động của không khí lạnh tăng cường.
Cộng với vùng hội tụ gió trên mực khí quyển 5 m.
Thì cả miền Bắc sẽ có mưa rào và rông.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy.
Mưa đá và gió giật mạnh, nhất là ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Đời gió đông nam ẩm của không khí lạnh suy yếu cũng khiến cho khu vực phía bắc của miền Trung.
Là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh nhiều mây và có sương mù.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay gió đông nam yếu đi, cả miền Trung trời không mưa.
Có nắng, nền nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ tăng lên mức 26 hai mươi chín độ.
Còn ở khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời có nắng từ sớm.
Nên nhiệt độ trưa chiều nay vẫn sẽ giao động ở mức cao là từ 31 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay phổ biến vẫn ít mưa và có nắng nhiều.
Nhiệt độ trong ngày ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục duy trì mức cao là từ 32 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi có nắng nóng với mức nhiệt độ trên 35 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ không chỉ miền Đông mà miền Tây cũng xuất hiện những điểm nắng nóng.
Với mức nhiệt phổ biến là trên 35 độ.
Trên biển, trong sáng nay ở vĩnh Bắc Bộ tiếp tục có sương mù.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Trong khi đó, ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam đến đông nam với cường độ cấp 4.
Tuy nhiên đến tối và đêm nay không khí lạnh mới tăng cường xuống nước ta.
Sẽ gây mưa rào và rông mạnh nên bà con cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.